Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quyết định cho phép tổ chức thu phí tại trạm thu phí Nam Cầu Rẽ.
Km 216+600 quốc lộ 1 tỉnh Hà Nam kể từ giờ ngày 24 tháng 11 năm 2016.
Để hoàn vốn cho dự án đầu tư xây dựng quốc lộ 1 đoạn tránh thành phố Phủ Lý.
Và tăng cường mặt đường quốc lộ 1 đoạn km 215 775, km 235 885 tỉnh Hà Nam theo hợp đồng BOT.
Theo đó, mức phí sử dụng đường bộ đối với xe dưới 12 ghế ngồi, xe có tải trọng dưới 2 tấn.
Và các loại xe buýt vận tải khách công cộng qua trạm Nam Cầu Giẽ là 25.000 đồng một lượt.
Đồng một tháng và 2,025 triệu đồng một quý.
Xe từ 12 đến 30 ghế ngồi, xe có tải trọng từ 4 tấn đến dưới 10 tấn là 40.000 đồng một lượt.
Hai triệu đồng một tháng và 3,24 triệu đồng một vé một quý.
Mức thu trên giảm tới 30% so với giá vé các trạm BOT.
Thu phí trên quốc lộ 1.